Công an huyện Bình Giang đang tiếp tục điều tra, làm rõ vụ việc và các đối tượng liên quan.